Ngày 23 tháng 5 tại nhà thi đấu tỉnh Khánh Hòa tiếp tục diễn ra các trận đấu đôi nam đôi nữ tại giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37 Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau năm 2000.
Kết thúc ngày thi đấu đã xác định được các cặp đấu vào vòng chung kết nội dung đôi nam đôi nữ.
Tại nội dung đôi nam ở vòng bán kết, cặp đôi Nguyễn Anh Tú và Đoàn Kiến Quốc đã giành chiến thắng 3-0 trước cặp đôi của đội quân đội.
Trận đấu bán kết còn lại là cuộc đối đầu nội bộ của đội Hà Nội TNT.
Còn tại nội dung đôi nữ đã xuất hiện bất ngờ khi cặp đôi của Hà Nội TNT có sự góp mặt của tay vợt mới 15 tuổi Trần Mai Ngọc đã giành chiến thắng trước cặp đôi của đội Thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy trận chung kết đôi nữ sẽ là cuộc đấu giữa Hà Nội TNT và đội Thành phố Hồ Chí Minh.
Hai trận đấu chung kết đôi nam đôi nữ sẽ diễn ra vào tối ngày 25 tháng 5 tại nhà thi đấu tỉnh Khánh Hòa.
Kết quả của các nội dung trên sẽ được chúng tôi cập nhật vào các bản tin tiếp theo.